Ngày người khuyết tật Việt Nam được chính thức công nhận là ngày 18 tháng 4.
Theo pháp lệnh người tàn tật năm 1998 và luật người khuyết tật năm hai nghìn mười.
Đã thực sự trở thành một ngày hội của cộng đồng người khuyết tật.
Các tổ chức xã hội, tập thể, cá nhân tại Việt Nam.
Nhân ngày Người khuyết tật Việt Nam, xin mời quý vị và các bạn hãy cùng theo dõi những ghi nhận ngay sau đây của chúng tôi.
Ngày 18 tháng 4 năm 1981, hưởng ứng năm quốc tế của người tàn tật do Liên Hợp Quốc phát động.
Với lời kêu gọi, hãy dành sự quan tâm để người tàn tật được hòa nhập bình đẳng với xã hội.
Chính phủ Việt Nam đã thành lập Ủy ban Quốc gia của Việt Nam về năm quốc tế người tàn tật.
Ngày 30 tháng 7 năm 1998, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thông qua pháp lệnh về người tàn tật.
Vào ngày 18 tháng 4 hàng năm là ngày bảo vệ, chăm sóc người tàn tật Việt Nam năm 2010.
Luật về người khuyết tật được Quốc hội thông qua và có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2011.
Và quy định ngày 18 tháng 4 hàng năm là ngày người khuyết tật Việt Nam.
được là mình có số phận không may mắn nhưng vẫn được nhà nước và đảng quan tâm đến chúng tôi
Theo thống kê chưa đầy đủ của Cục Bảo trợ Xã hội Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Thì tại Việt Nam hiện nay có khoảng 8 triệu người khuyết tật từ 5 tuổi trở lên, chiếm gần 10% dân số.
Trong đó, số người khuyết tật đặc biệt nặng và nặng chiếm khoảng 28%.
Khoảng 58% người khuyết tật là nữ, 28,3% người khuyết tật là trẻ em, 10,2%.
mười hai người khuyết tật là người cao tuổi
Khoảng 15% người khuyết tật thuộc hộ nghèo.
Việc người khuyết tật Việt Nam có một ngày dành riêng cho mình.
Đã thể hiện sự quan tâm sâu sắc của cả hệ thống chính trị, Đảng, Nhà nước.
Đã dành nhiều nỗ lực xây dựng và hoàn thiện hệ thống chính sách pháp luật.
Nhằm bảo đảm các quyền của người khuyết tật, cải thiện chất lượng cuộc sống.
Để người khuyết tật hòa nhập cộng đồng ngày càng tốt hơn.
Đây thể hiện cái sự quan tâm của Đảng và Nhà nước, của Chính phủ Việt Nam.
Sau khi chúng ta phê chuẩn cái luật người khuyết tật năm 2010.
Và tiếp theo đó là 2013 chúng ta phê chuẩn Công ước quyền của người khuyết tật.
Chúng ta cam kết với cộng đồng thế giới về cái sự quan tâm, chăm lo đến cái nhóm người yếu thế.
Đặc biệt là người khuyết tật.
Nó thể hiện cái quyền con người, quyền công dân với cái mục tiêu là không ai bị bỏ lại phía sau.
Ngày người khuyết tật nó có ý nghĩa là một cái ngày mà để cho tất cả từ nhà nước.
Từ Đảng, nhà nước cho tới chính phủ, cho tới những người dân.
Các tổ chức xã hội đều chung tay làm được một cái việc gì đó mà có lợi cho các cái tổ chức của người khuyết tật cũng như bản thân người khuyết tật.
Có thể thấy việc ban hành luật người khuyết tật, đề án trợ giúp người khuyết tật.
Chương trình quốc gia bảo vệ trẻ em cùng các chương trình, dự án dành cho người khuyết tật đã tạo hành lang pháp lý.
Nhằm bảo vệ, trợ giúp cộng đồng người khuyết tật, giúp họ hòa nhập trong mọi hoạt động của đời sống, xã hội.
Và mới đây nhất, Quốc hội khóa 13 phê chuẩn Công ước của Liên Hợp Quốc về quyền của người khuyết tật tại kỳ họp thứ 8 ngày 28 tháng 11 năm 2014.
Đã thể hiện cam kết mạnh mẽ của Việt Nam trong việc bảo vệ và thúc đẩy sự phát triển vì lợi ích của người khuyết tật.
Đây cũng là một trong những căn cứ pháp lý để Việt Nam khẳng định quan điểm của mình đối với thế giới trong lĩnh vực người khuyết tật nói riêng và nhân quyền nói chung.